Cụ thể vào trưa ngày 20 tháng 11 tại đường Võ Văn Kiệt, thị trấn Tràm Chim, huyện Tam Nông.
Có hai đối tượng rượt đuổi nhau và có sử dụng súng.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Tam Nông nhanh chóng đến hiện trường để xác minh.
Bước đầu xác định đối tượng thực hiện hành vi là Lê Bảo Huy.
Huy khai nhận do có mâu thuẫn từ trước nên đã dùng súng để rượt đuổi, đe dọa bắn nạn nhân.
Công an huyện đã nhanh chóng bắt giữ Huy khi đang lẩn trốn tại nhà.